Thưa quý vị, theo thống kê tại lưu vực sông Nhuệ, phụ lưu của sông Đáy chảy qua địa phận thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam.
Có tới 400 xí nghiệp và khoảng 11 cơ sở sản xuất tiểu thủ công.
Theo đó, ước tính trung bình sẽ có khoảng 20 triệu mét khối nước thải trên một năm, trở thành gánh nặng cho dòng sông này.
Còn tại khu vực sông Cầu, lượng chất thải lỏng ước tính là khoảng 40 triệu mét khối trên một năm.
Những con số thống kê này đã cho thấy thực trạng đáng báo động của những con sông chết đang ngày ngày oằn mình hứng chịu lượng nước thải khổng lồ chưa qua xử lý.
Đây cũng là vấn đề mà chúng tôi muốn đề cập đến trong chương trình Phát triển xanh ngày hôm nay.
Gia đình bà Trịnh Thị Bền đã có hơn 40 năm sinh sống ven con sông Nhuệ và chứng kiến nhiều biến chuyển của dòng sông này.
Để rồi những ký ức tốt đẹp.
Về dòng sông giờ chỉ còn là kỷ niệm.
Trước đây con sông Nhuệ thì là nước đầy mà trong vắt.
Thường xuyên là các cháu học sinh đi học về là còn tắm.
Người lớn là không tắm ở nhà mà ra vào sông này tắm.
Nó rất là sạch mà trong.
Nhưng bây giờ thì là hơn 10 năm nay là nước rất là cạn mà nhưng ô nhiễm.
Chúng tôi là không có sử dụng được cái gì ở cái nước ở cái bờ sông này.
Phản ánh của bà Bền chỉ là một trong số rất nhiều bức xúc mà người dân sinh sống cạnh các con sông như sông Tô Lịch, sông Lừ, sông Xét, sông Nhuệ hay sông Đáy đang phải chịu đựng mỗi ngày.
Theo Cục Kiểm soát Ô nhiễm môi trường thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường, chất lượng nước tại các con sông đang có những diễn biến hết sức phức tạp. Nhiều nơi bị suy thoái, nhất là tại các đoạn sông chảy qua khu đô thị, khu công nghiệp hay làng nghề.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, trung bình mỗi năm cả nước có khoảng 9.
Người tử vong vì bị ảnh hưởng trực tiếp từ nguồn nước và điều kiện vệ sinh kém.
Trong số gần 200.000 trường hợp mắc bệnh ung thư mới mỗi năm được phát hiện, thì một trong những nguyên nhân chính gây nên bệnh là do sử dụng nguồn nước ô nhiễm.
Cái nguyên nhân gây nên câu chuyện ấy có rất nhiều các cái nguyên nhân từ nước thải sinh hoạt, tại vì cái lượng nước thải sinh hoạt bây giờ lớn lắm rồi.
Đô thị, nước thải công nghiệp, nước thải nông nghiệp. Thì cái nước thải khi mà nó tích tụ lớn thì nó tạo nên những cái.
Khi mà bơm nó ra tạo nên những hiện tượng bọt trắng xóa, cái điều đó là tất cả mọi người, cái nguyên nhân chúng ta đều thấy rất rõ.
Và đấy là cái câu chuyện đáng buồn hiện nay, là cái câu chuyện chúng ta chưa kiểm soát, chưa kiềm chế được cái hiện tượng ô nhiễm ấy.
Lưu vực sông Nhuệ, phụ lưu sông Đáy chảy qua địa phận thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam có 400 xí nghiệp và khoảng 11.000 cơ sở sản xuất tiểu thủ công.
Theo đó, ước tính sẽ có khoảng 20 triệu mét khối nước thải một năm.
Đang trở thành gánh nặng cho dòng sông này.
Còn tại khu vực sông Cầu, lượng chất thải lỏng ước tính là khoảng 40 triệu mét khối một năm.
Riêng khu vực sông chảy qua Thái Nguyên sẽ hứng chịu khoảng 24 triệu mét khối nước thải một năm.
Trong đó có nhiều kim loại độc hại như selenium, mangan, chì, thiếc, thủy ngân và các hợp chất hữu cơ từ các nhà máy sản xuất hóa chất bảo vệ thực vật như thuốc sát trùng, thuốc trừ sâu rầy, trừ nấm mốc.
Hầu hết những thông số ô nhiễm nguồn nước phân tích đều vượt qua tiêu chuẩn cho phép từ 2 đến hơn 50 lần như nhu cầu oxy hóa học, lượng oxy hòa tan, tổng cặn lơ lửng hay nitrit.
Thực trạng này cho thấy hoạt động xử lý nước thải đang trở thành một vấn đề cấp bách và vô cùng khó khăn.
với tổng mức đầu tư hơn mười sáu hai trăm chín mươi ba tỷ đồng trong đó tám mươi bốn mười bốn là vốn vay oda từ chính phủ nhật bản
Trong đó 84,14% là vốn vay ODA từ chính phủ Nhật Bản.
Án nhà máy xử lý nước thải Yên Xá được kỳ vọng là giải pháp hiệu quả nhằm nâng cao tỷ lệ thu gom xử lý nước thải, đồng thời giảm bớt áp lực cho các con sông.
Được khởi công vào tháng 10 năm 2016 và dự kiến hoàn thành vào năm 2019.
Thế nhưng vì nhiều vấn đề phát sinh trong quá trình thi công, dự án đã có hai lần lùi thời gian vận hành và hiện đang nỗ lực để về đích.
Việc xây dựng và đưa vào hoạt động nhà máy xử lý nước thải Yên Xá là một trong những giải pháp quan trọng.
Mà thành phố Hà Nội đặt kỳ vọng cao trong nỗ lực xử lý nước thải.
Trong vòng hơn một tháng qua, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có hai lần kiểm tra dự án này.
Qua đó thể hiện sự quan tâm và quyết liệt chỉ đạo nhằm thúc đẩy tiến độ dự án có ý nghĩa rất lớn đối với môi sinh và môi trường thủ đô.
Trước khi mà đổ thải ra ngoài sông thì chúng ta phải quy định rằng là tất cả nước thải phải được xử lý ở cái cấp độ nhất định.
Đạt cái tiêu chuẩn chất lượng nước nhất định thì mới được xả thải.
Tuy nhiên hiện nay là cái vấn đề kiểm soát đấy chúng ta không.
Được. Do đó mà hiện nay chúng ta thấy là các sông kim tô lịch của chúng ta.
Chúng ta nhìn thấy rõ ràng những cái cống xả ra trực tiếp luôn thì không bao giờ mà có cái câu chuyện nó có thể khắc phục được.
Vấn đề xử lý nước thải đô thị là một trong những chỉ tiêu quan trọng cần phải hoàn thành.
Theo nghị quyết đại hội lần thứ 17 Đảng bộ thành phố và chương trình số 03 CTRTU ngày 17 tháng 3 năm 2021 của Thành ủy Hà Nội.
Về chỉnh trang đô thị, phát triển đô thị và kinh tế đô thị thành phố Hà Nội giai đoạn 2021-2025.
2021-2025. Hà Nội đặt chỉ tiêu đến năm 2025 phải bảo đảm tỷ lệ xử lý nước thải đô thị đạt 50 đến 55%.
Hiện nay, tỷ lệ này mới chỉ đạt khoảng một nửa chỉ tiêu.
Tỷ lệ nêu trên sẽ tăng lên đáng kể nếu dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá được đưa vào vận hành.
Với cái việc mà hoàn thành gói 1, gói 2, gói 1 và gói 2 trong năm 2024.
Thì cuối năm 2024 toàn bộ.
Nước thải của sông Tô Lịch sẽ được thu gom và xử lý.
Theo tiến độ chúng tôi thì cũng sẽ thu gom toàn bộ cái nước thải của Hà Đông.
Và khó khăn nhất hiện nay đối với là cái thu gom nước thải của lưu vực số gói thầu số.
Thuộc lưu vực sông Lừ và sông Xét thì đây là một cái mà chúng lo ngại nhất của chúng tôi.
Bởi vì nếu mà tính tổng cái công suất của nhà máy là 270.000 mét khối một ngày đêm.
Thì cái việc mà hoàn thành của nhà máy sẽ.
Quyết định rất lớn đến cái việc mà tỷ lệ nước thải xử lý của thành phố.
Dự án nhà máy xử lý nước thải Yên Xá bao gồm nhà máy xử lý nước thải công suất 270.000 m3 một ngày đêm.
Hệ thống cống thu gom, cống bao và hệ thống đấu nối dọc hai bên sông Tô Lịch và sông Lừ.
Cùng khu vực đô thị mới Hà Đông với tổng chiều dài khoảng 52,62 km, đường kính 315 cho đến 2.200 mm.
Đến nay, gói thầu số 1 xây dựng nhà máy xử lý nước thải Yên Xá.
Và gói thầu số 2 xây dựng hệ thống cống bao cho sông Tô Lịch và cống chính cơ bản đã được hoàn thành.
Dự kiến đưa vào vận hành thử trong quý 2 năm 2024.
Chúng tôi thấy rằng điểm khó của gói thầu 1 là nhận nước thải từ gói thầu khác để vận hành thử nghiệm.
Hiện tại một số gói thầu đang chuyển đổi và gia hạn.
Chúng tôi mong các yếu tố này và những yếu tố khách quan khác có thể được giải quyết nhanh chóng để chúng tôi có thể vận hành.
Việc thiếu đồng bộ và kết nối giữa các dự án xử lý nước thải đã được các cơ quan quản lý chỉ ra và giải quyết.
Những khó khăn và trồng chéo cũng sẽ được gỡ rối.
Việc thu gom và kết nối đã được đánh giá và có kế hoạch phân kỳ đầu tư từng giai đoạn.
Đây không chỉ là trách nhiệm của một địa phương mà việc sớm đưa nhà máy vào hoạt động cũng thể hiện trách nhiệm đối với vùng của Hà Nội.
Để cho dòng sông này nó sống lại thì còn phải nhiều biện pháp khác.
Mình thu gom xử lý nước thải hai bên.
Nhưng mà nước sông mà muốn sống thì.
Nó phải lưu thông.
Mà mình giải quyết được vấn đề môi trường ở Hà Nội thì cái phần hạ lưu của Hà Nội rất là có lợi thế.
Hiện nay đang rất là ách tắc.
Đặc biệt là cái khu vực sông Nhuệ, sông Đáy này.
Trách nhiệm của thủ đô với vùng, với liên vùng, với các địa phương quyết tâm làm.
Trong thời gian sắp tới, khi nhà máy xử lý nước thải Yên Xá chính thức hoàn thành vào năm 2025.
Sẽ giải quyết được tình trạng ô nhiễm của sông Tô Lịch, sông Lừ, sông Xét và một phần sông Nhuệ.
Từ đó góp phần nâng chỉ tiêu xử lý nước thải lên khoảng 55% như mục tiêu thủ đô đã đặt ra.
Không chỉ áp dụng các công nghệ của Nhật Bản.
Việc học hỏi nhiều công nghệ tiên tiến trên thế giới cũng sẽ mang lại nhiều giải pháp tổng thể cho vấn đề xử lý nước thải đô thị.
Một cái bài học trên thế giới chúng ta thấy rằng là những cái nước hiếm nước.
Mà thí dụ như Israel chẳng hạn, người ta hiện nay còn thiếu nước thải để mà xử lý cơ mà.
Tức là người ta quyết tâm ngay từ đầu do đó người ta làm được.
Và hiện nay nước thải là không những không đổ ra ngoài.
Mà lại nước thải là còn là một cái tài nguyên để người ta sử dụng lại.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới, việc đầu tư hệ thống xử lý nước thải là bước quan trọng trong tiến trình phát triển bền vững.
Ngay từ những năm 2000, Israel đã rót hơn 750 triệu đô vào việc cải tạo nguồn nước tập trung.
Quốc gia này hiện có 67 cơ sở xử lý nước thải lớn.
Trong đó 10 cơ sở lớn nhất xử lý hơn 56% lượng nước thải thu gom của cả nước.
Trọng tâm trong nỗ lực cải tạo nguồn nước của Israel là nhà máy xử lý nước thải Shafdan.
Được Liên Hợp Quốc coi là nhà máy kiểu mẫu với sứ mệnh giảm thiểu ô nhiễm, rủi ro sức khỏe và xả thải chưa qua xử lý.
Đồng thời cung cấp nước thải an toàn và có lợi.
Nước thải được xử lý ở tầng ngậm nước sinh học thứ cấp và cấp 3.
Sau đó được vận chuyển bằng đường ống để tưới cho 60% diện tích nông nghiệp ở sa mạc Negev.
Nước thải được xử lý để tái sử dụng ở Israel chủ yếu được dùng cho mục đích tưới tiêu nông nghiệp.
Khoảng 10% được sử dụng cho mục đích môi trường, chẳng hạn như tăng lưu lượng dòng chảy của sông và chữa cháy.
Chỉ có 5% được thải ra biển.
Một thành phố muốn phát triển bền vững thì công tác thu gom xử lý nước thải cần được đầu tư và thực hiện một cách hiệu quả.
Riêng đối với thủ đô Hà Nội, việc tăng cường thu gom xử lý nước thải sẽ còn có ý nghĩa vô cùng lớn.
Khi đây sẽ là tiền đề để cứu lấy những con sông đang chết dần chết mòn vì nước thải.